Tại tọa đàm, dự thảo luật phòng chống tác hại rượu bia và kiến nghị từ các tổ chức bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Gửi tới kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 do Liên minh phòng chống các bệnh không lây nhiễm Việt Nam tổ chức.
Nhiều ý kiến từ các chuyên gia kỳ vọng luật phòng chống tác hại rượu bia sẽ sớm được thông qua.
Không chỉ gây thiệt hại kinh tế, gánh nặng bệnh tật cho từng hộ gia đình.
Mà rượu bia còn là nguyên nhân dẫn đến bạo lực gia đình, mất trật tự an toàn xã hội.
Chúng ta phải rà soát lại các thông tin khoa học khách quan và gửi đến các đại biểu Quốc hội.
Thì việc này chính là việc mà chúng tôi bên cạnh Bộ Y tế.
Tổ chức Thế giới thì Liên minh phòng chống bệnh không lây nhiễm hôm nay tổ chức một cái tọa đàm.
Để có thể trả lời tất cả các câu hỏi liên quan đến cái vấn đề xây dựng dự luật này.
Đồng thời là để cung cấp các thông tin cho các đại biểu Quốc hội có thêm để nhìn nhận.
Phải đánh giá cái dự luật hiện tại.
Theo số liệu được đưa ra tại tọa đàm, đối với từng hộ gia đình.
Sử dụng rượu bia dẫn đến những hậu quả như thành viên trong gia đình bị chấn thương.
Tai nạn và thiệt hại về người hoặc tài sản, mất thu nhập do dành thời gian chăm sóc người say rượu bia.
Vi phạm hành chính, phải đền bù thiệt hại khi người thân gây tai nạn thương tích.
Tổng thiệt hại kinh tế do các hậu quả này gây ra đối với từng hộ gia đình là 8.882 tỷ đồng.
Trong năm 2017, gần 0,2% GDP.
Chúng ta thấy rằng nó có một vấn đề lớn.
Xảy ra là bản thân cái loại hàng sản phẩm rượu bia là một loại hàng mà cái ngành sản xuất rượu bia.
Sự phát triển của họ có mâu thuẫn đối kháng với lợi ích sức khỏe nhân dân.
Điểm đấy thì nó có vấn đề gì?
Tức là nếu một dự luật nhằm vào phòng chống tác hại của rượu bia.
Thì theo đúng khoa học.
Đưa ra các phương pháp nghiên cứu học thì phải làm sao chặn được, làm giảm cái mức tiêu thụ của rượu bia.
Từ những hệ lụy của rượu bia, các chuyên gia cho rằng.
Cần thiết phải ban hành luật phòng chống tác hại rượu bia với những điều khoản thật mạnh.
Như kiểm soát quảng cáo rượu bia, quản lý việc khuyến mại rượu bia dưới 15 độ.
Nhằm hạn chế tính sẵn có, hạn chế sử dụng trong cộng đồng.
Đại diện Vụ pháp chế Bộ Y tế cũng cho rằng.
Phải làm cho rượu bia trở nên khó tiếp cận hơn, không sẵn có tràn lan như hiện nay.
Bằng cách đánh thuế cao để giá cao, hạn chế hoặc cấm quảng cáo, khuyến mại, tài trợ.
Hạn chế mật độ điểm bán, giờ bán, điểm uống, giờ uống. Nếu lái xe thì không uống và xử phạt nghiêm.